Theo ghi nhận tại thị xã Hoàng Mai, Nghệ An, từ khoảng 16 giờ chiều ngày 3 tháng 7 đã có mưa rất to.
Trận mưa kéo dài suốt đêm khiến một số khu dân cư và diện tích sản xuất lúa hẻ thu và diện tích nuôi tôm.
Ở các xã Quỳnh Vinh, Quỳnh Lộc và phường Mai Hùng bị ngập nặng.
Có nơi mực nước sâu tới 1,5 mét như các xóm 15, xóm 19, xóm 20 xã Quỳnh Vinh khiến bà con không thể di chuyển.
Gần 1 hectare diện tích lúa, ngô, rau màu, nghệ, 100 hectare tôm tại các địa phương bị ngập lụt.
200 mét đê biển, đê bao vùng nuôi tôm bị sạt lở.
Ngày bốn tháng 7, mưa trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã tạnh, thời tiết nắng giáo.
Thị xã Hoàng Mai đã chỉ đạo các xã phường bị ngập tiến hành các biện pháp tiêu úng ở các khu dân cư.
Ổn định cuộc sống cho người dân, gia cố bờ bao, bảo vệ các diện tích nuôi trồng thủy sản.